Hiện tại tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu là hơn 23,8 triệu người.
Số đó thì tử vong là gần 817.000 người.
Riêng tại nước Mỹ đã có 5,9 triệu ca mắc COVID-19.
Số ca mắc COVID-19 tại Brazil là trên 3,6 triệu ca và trên 114.000 ca tử vong.
Tuy nhiên, Brazil ghi nhận một điểm sáng khi số ca tử vong trong ngày 24 tháng 8.
Ở mức thấp nhất trong gần 3 tháng qua là 494 ca.
Tình hình dịch COVID-19 đang có dấu hiệu cải thiện tại châu Mỹ.
Mexico hôm qua có thêm 226 ca tử vong.
Khép lại một tuần với tổng số ca tử vong là 3.723 ca, thấp nhất trong hơn 2 tháng qua.
Tại châu Âu, Italia, Pháp, Hy Lạp và Phần Lan đều chứng kiến số ca mắc COVID-19 trong ngày tăng mạnh.
Tại Pháp, gần 4.900 ca mắc mới là mức cao nhất trong ngày kể từ khi nước này dỡ phong tỏa vào hồi tháng 5.